Dù dịch bệnh dần được kiểm soát nhưng thời điểm này nhiều học sinh ở đồng bằng sông Cửu Long.
Vẫn chưa trực tiếp đến trường mà thay vào đó là việc học online.
Tại Đồng Tháp, 170.000 học sinh từ lớp 5 cho đến lớp 12 vẫn sẽ tiếp tục việc học online tại nhà.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Học online đồng nghĩa với việc học sinh phải lên lớp thông qua màn hình thiết bị điện tử.
Điều này cũng khiến cho phụ huynh có những tâm lý lo ngại về sức khỏe của các con em mình.
Do dịch bệnh không thể đến trường, thời điểm này hai chị em Yến Nhi phải học online.
Nhưng do kinh tế gia đình không cho phép để trang bị cho cả hai cháu máy tính.
Yến Nhi đành lên lớp thông qua màn hình điện thoại.
Giống như các bạn, Tấn Khang cũng lên lớp với chiếc điện thoại.
Hình thức học tập mới, thầy trò buộc phải nhìn nhau qua màn hình.
Thời gian nhìn thiết bị điện tử hàng giờ kéo dài liên tiếp nhiều ngày.
Và điều này khiến phụ huynh cũng có nhiều lo lắng.
Mấy ngày đầu á.
Thì nó học cũng nói con mỏi mắt, đau mắt.
Rồi cũng đi mua đồ thực phẩm cho cháu nó ăn.
Học xong rồi cũng cho nó đi ra ngoài để thư giãn đôi mắt.
Thấy bé không thấy rõ đó, tôi phải câu đèn cho bé học.
Sau giờ học thì cũng cho bé đi tập thể dục, chế độ ăn.
Thì cũng phải cần tăng thêm phần ăn hơn bình thường một chút.
Để cho bé được cơ thể nó phát triển hơn.
Bé cố gắng học tốt hơn.
Cái thời gian dịch dài như vậy là phải cố gắng phải vượt qua thôi.
Việc sử dụng các thiết bị điện tử để học online.
Đặc biệt là điện thoại có kích thước nhỏ.
Sẽ có những ảnh hưởng nhất định đến thị lực của trẻ.
Do đó, việc bố trí nơi học tập, chế độ dinh dưỡng phù hợp.
Để các em học tốt trong thời điểm này cũng rất quan trọng.
Chú trọng cái giờ ăn uống cho bé.
Nhất là ăn phải nhiều cái loại có màu đỏ.
Có chứa nhiều cái beta carotene.
Cái này thì có nhiều trong cái màu đỏ, cà rốt, cà chua, đu đủ.
Hoặc là thịt cá tươi.
Khi ngồi học tập trung màn hình thì các bạn cũng phải chịu khó chớp mắt.
Hay tăng cái lượng nước lên, uống lượng nước nhiều vô.
Cái thiết bị điện tử các bé đang sử dụng.
Thì mình phải quản lý cái thiết bị này.
Thứ nhất là học thì giao cho bé nó học.
Mình có sự kiểm soát.
Lúc nào chơi thì chúng vẫn cho bé nó chơi cái thời gian.
Nhưng đặc biệt buổi tối tôi cũng khuyên là bộ thiết bị là phải tắt trước.
Nửa tiếng hoặc một tiếng đồng hồ.
Là để mình tắt cho bé ngưng nghỉ rồi đó.
Rồi mình phải ngủ nghỉ.
Cái sự kiểm soát của gia đình là quan trọng giai đoạn này.
Trong thời điểm nguy cơ lây lan dịch bệnh vẫn còn hiện hữu.
Đảm bảo an toàn cho các em, không còn cách nào khác là phải học online.
Tuy nhiên, quá trình học cũng còn nhiều vấn đề phát sinh.
Do đó rất cần sự chung tay chăm sóc từ phụ huynh.
Để các em có thể trạng tốt nhất.
Học online an toàn, hiệu quả.
Chờ ngày dịch bệnh mau qua, các em lại được đến trường.